Liên quan đến vụ xe tang gây náo loạn phố đi bộ đêm Halloween, ngày 7 tháng 11.
Công an phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm đã ra quyết định xử phạt hành chính 9 người.
Về hành vi gây mất trực tự nơi công cộng.
Tổng mức phạt tài xế và nhóm người trên xe tang là gần 4 triệu đồng.
Theo kết quả xác minh, khoảng 20 h ngày 31 tháng 10, người đàn ông lái xe tang.
Chở theo 8 người của cơ sở mai táng đi chơi Halloween.
Những người này hóa trang thành nhiều hình dạng ma quỷ, người tử vong.
Lộ trình xe đi từ quận 7 qua phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1.
Xe này không đóng cửa, chạy nhiều vòng quanh phố đi bộ.
Trên xe nhóm người nhảy múa, đùa giỡn chọc ghẹo những người đi đường.
Đoạn clip này sau đó được đăng tải lên nhiều nền tảng mạng xã hội và thu hút lượng tương tác lớn.
Chiều ngày 1 tháng 11, công an quận 1 đã làm việc với tài xế.
Ngoài xứ phạt 700.000 đồng lỗi tài xế không đóng cửa khi xe đang chạy.
Công an còn ra quyết định xứ phạt hành chính về hành vi gây mất trật tự nơi công cộng.
Đối với 8 người, mỗi người bị phạt 400.000 đồng.
Tổng cộng mức phạt là gần 4 triệu đồng.